Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Tấn Tôn, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về hành vi thu thập, tàng trữ, trao đổi và mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.